Xin kính chào quý vị và các bạn. Như vậy là năm Tân Sửu đã qua và năm Nhâm Dần đã đến.
Thay mặt cho những người làm chương trình thời tiết, xin chúc quý vị và các bạn có một năm mới sức khỏe dồi dào, bình an và hạnh phúc.
Trở lại với tình hình thời tiết, dưới tác động của khối không khí lạnh liên tục tăng cường xuống nước ta.
Cộng thêm rãnh gió Tây nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong ngày mùng 1 và ngày mùng 2 Tết sẽ duy trì mưa rào rải rác.
Sang ngày mùng 3 khi không khí lạnh ổn định thì mưa giảm dần. Nhưng sang đến ngày mùng 4, không khí lạnh lại được tăng cường trở lại.
Nên nền nhiệt trên khu vực chưa tăng mạnh khi mức nhiệt cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng là 18 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày Tết Nhâm Dần cũng có mưa rào với nền nhiệt cao nhất.
Giao động xung quanh ngưỡng là từ 15 đến 18 độ. Chỉ riêng một vài nơi thuộc khu Tây Bắc mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 18 độ.
Nhìn chung là thời tiết toàn.
Miền Bắc vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại. Riêng các tỉnh vùng núi cao vẫn cần đề phòng khả năng xuất hiện băng giá và mưa tuyết.
Quá trình tăng cường liên tục của khối không khí lạnh cũng khiến cho tình trạng mưa rét mở rộng xuống cả phía bắc của miền Trung.
Là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Dự báo trong 3 ngày tới, khu vực này vẫn tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết là trời rét với mức nhiệt trung bình ban ngày là ở dưới mức 22 độ.
Riêng ba tỉnh phía Bắc của miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh thì ở ngưỡng rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào xuống đến Quảng Ngãi thì cũng có mưa rào rải rác, trời lạnh về đêm và sáng với mức nhiệt là từ 19 đến 27 độ.
Còn các tỉnh thuộc Nam Trung Bộ trong 3 ngày tới vẫn duy trì thời tiết là tạnh ráo, có nắng ban ngày với nhiệt độ ở ngưỡng vừa phải là từ 22 đến 30 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên vẫn duy trì thời tiết đặc trưng của mùa khô là ít mưa và có nắng cả ngày.
Về nhiệt độ tại đây vẫn rét về đêm và sáng với nền nhiệt ngày đêm trên khu vực dao động là từ 16 đến 30 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động du xuân đầu năm mới của người dân nơi đây.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong ngày mùng 1 Tết cũng như là 3 ngày tới thì đều không mưa, ngày nắng với cường.
thời tiết khá là dễ chịu thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây với mức nhiệt trưa chiều giao động là từ ba mươi đến ba mươi độ